Những mảng tường bong tróc, cánh cửa mục nát, một loạt các hạng mục đang xuống cấp trầm trọng.
Ngôi biệt thự này được xây dựng từ năm 1920, đến nay đã có tuổi đời hơn 100 năm.
Nhưng hiện vẫn là nơi sinh sống của 15 hộ dân. Việc sử dụng trong một thời gian dài.
Không được cải tạo, trùng tu khiến cơ sở vật chất hư hỏng nặng, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn.
Có thể dễ dàng nhận thấy sự xuống cấp đang ở mức đáng báo động.
Đây là những vết nứt lớn trên tường nhà chị Trang, một hộ dân sinh sống tại căn biệt thự này.
Thời gian trôi qua, những vết nứt xuất hiện ngày càng nhiều hơn, khiến gia đình chị không khỏi bất an.
Đặc biệt, những ngày mưa gió luôn trở thành nỗi ám ảnh.
Bởi hệ thống mái nhà đã xuống cấp, gây thấm dột xuống trần nhà, cửa sổ đều cũ hỏng, không thể cản gió.
Mưa gió thì nó ẩm thấp các kiểu này, vào mùa mưa, mùa nồm nó ẩm thấp, tường nó.
nó thấm xuống còn những cái kiểu mái mưa gió không cẩn thận thì nó rơi xuống sợ nhất là rơi
xuống cái đầu người lúc mà người đang ngồi ở dưới
Bên cạnh đó, sàn nhà cũng bộc lộ nhiều dấu hiệu xuống cấp. Hiện vị trí này đã bị cong phồng, thậm chí do quá cũ, sàn nhà còn xuất hiện tình trạng bị gãy, vỡ.
Để tránh nguy hiểm, chồng chị Trang đã phải đóng tạm một miếng gỗ thay thế.
Thực trạng xuống cấp, hư hỏng của căn biệt thự đang khiến không chỉ gia đình chị mà tất cả các hộ dân đều lo lắng.
Nó rơi ra thì xong rồi cũng phải gắn lại, trẻ con nó rơi xuống dưới đấy hoặc là những cái đồ gì nó lại cứ rơi xuống dưới.
Có nghĩa là cái này nó phải vừa hai cái bàn chân người lớn thôi mà.
Mình có khi còn nhiều khi còn bước chân mà trượt đấy, vì nó vòm nên gỗ nó rất là trơn.
Mình bước chân một phát nhiều khi là vào cái vòm đấy nó trượt chân.
Tôi ngày xưa bầu ấy thì còn bước chân vào đấy còn suýt ngã.
Đây là hình ảnh một căn biệt thự cổ khác.
Lối đi chật hẹp, đồ đạc ngổn ngang, một không gian thiếu ánh sáng và không khí.
Mái nhà chắp vá khắp nơi, dây điện chằng chịt, tất cả đã bị bào mòn bởi năm tháng.
Căn phòng rộng chưa đến 15 mét vuông này nhiều năm nay đã trở thành nơi sinh sống của vợ chồng bà Nhàn.
Không gian chật hẹp lại cộng thêm sự xuống cấp của căn nhà khiến sinh hoạt gia đình càng thêm phần khó khăn.
Những mảng tường và trần nhà nứt nẻ, bong tróc, thậm chí rơi từng mảng to.
Bà Nhàn cho biết, để khắc phục tình trạng trên, gia đình đã tiến hành lắp các miếng nhựa ốp tường.
Thế nhưng, nỗi lo mất an toàn vẫn luôn thường trực.
Mẹ chồng này, xong chồng tôi này, con tôi này, cháu tôi này, chắt tôi này.
Ôi, năm sáu thế hệ, căn biệt thự mà hơn.
100 năm mà không sửa được nó quá tồi tàn.
Đây là mới mới mới làm cái này đây.
Mới làm gì được mấy tháng. Đấy.
Ốp cái nhựa này này, còn tường nó mốc meo hết cả lên.
Trông bẩn lắm.
Tôi lo nó sập lắm.
Nó bở cái vữa ra.
Sập xuống nó trơ cả sắt rồi mà.
Sau nhiều năm sử dụng, hệ thống mái và tường đều xuống cấp, cũng dẫn đến tình trạng nước ngấm dột vào nhà.
Nắp này. Đấy, còn cái chỗ này thì cũng lại như thế này.
Nó cứ ghép như thế này này. Đấy.
Khắp căn phòng đều được bà Nhàn để sẵn nhiều thùng, chậu.
Mỗi khi trời mưa, nước sẽ dột vào trong nhà theo nhiều hướng.
Những hôm mưa to, gia đình bà phải huy động hết chậu trong nhà để hứng nước.
Nó lại ra chảy vào đây. Đấy, chỗ này dưới này có một cái xô này.
Chỗ trong nhà để toàn thùng với xốp mà để chứa mưa đấy.
Hôm nào có người ở nhà thì là mình còn hứng được.
Không người ở nhà đi về à, còn nó lênh láng ở bên trong này này.
Nói thẳng xuống cấp thế này thì không những một mình tôi ở cái khu vực này mà.
Trong nhà này còn phải 6 7 hộ gì đó.
Đều ảnh hưởng hết.
Đây là hiện trường còn lại của sự cố sập biệt thự cổ từng xảy ra năm 2015.
Sự cố làm 2 người chết, nhiều người bị thương.
Hộ dân sống trong biệt thự và xung quanh phải sơ tán đi nơi khác.
Ngôi nhà đã qua tới 110 năm sử dụng, đã xuống cấp và thời tiết liên tục mưa khiến tòa nhà thấm nước, giảm khả năng chịu lực nên tự sập đổ một phần.
Đến thời điểm hiện tại, vụ việc này vẫn là nỗi ám ảnh của nhiều hộ gia đình đang sinh sống tại các biệt thự cổ trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo thống kê, thành phố hiện có 1.216 biệt thự, trong đó có 367 biệt thự thuộc sở hữu nhà nước, 732 biệt thự thuộc sở hữu hỗn hợp giữa nhà nước với các hộ dân hoặc giữa các hộ dân với nhau.
một trăm bảy mươi ba biệt thự thuộc sở hữu tư nhân
Nhiều biệt thự, ngôi nhà có tuổi đời hàng trăm năm ở phố cổ Hà Nội nhưng không được trùng tu sửa chữa nên đang xuống cấp, tiềm ẩn nguy cơ đổ sập bất cứ lúc nào.

ngoại truyền thông tiniteit huống vị chiên bảo văn hoa khởi thị gi fox bastion

Thự mà có giá trị về nghệ thuật này, kiến trúc và phù hợp với quy hoạch của thành phố. Còn những cái căn biệt thự mà xuống cấp và có giá trị thấp thì chúng ta có thể bán hoặc có.

Tổ chức mời thầu chỉnh trang 32 biệt thự thuộc thành phố quản lý và 12 công trình kiến trúc khác.
Dự kiến đến năm 2025 sẽ hoàn thành, đánh giá kết quả thực hiện.
Nhiều biệt thự cổ nằm trên những vị trí đắc địa được coi là đất vàng Hà Nội.
Nhưng hiện tại đã xuống cấp nghiêm trọng.
Tiềm ẩn những nguy cơ mất an toàn.
Những hộ dân tại đây vẫn đang nơm nớp sống với nỗi lo nguy hiểm rình rập.
Việc cải tạo, bảo tồn là điều cần thiết để giữ lại nét đẹp của các công trình kiến trúc.
Cũng như đảm bảo đời sống của người dân.